Nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng điện ngày càng cao của khách hàng và giảm áp lực sử dụng điện quá tải trong mùa khô hai nghìn.
Tổng công ty Điện lực miền Trung phối hợp với Điện lực Quảng Bình chính thức đóng điện và đưa vào vận hành trạm biến áp 110 kV Bố Trạch.
Đây là dự án quan trọng trong việc cung cấp điện cho khu vực huyện Bố Trạch và các vùng lân cận.
Với tổng kinh phí gần 112 tỷ đồng, trạm biến áp 110 kV Bố Trạch được đầu tư xây dựng tại xã Sơn Lộc, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Với công nghệ hiện đại, vận hành và giám sát hoàn toàn tự động, khi đi vào vận hành, trạm cung cấp điện cho hơn 53.000 khách hàng ở huyện Bố Trạch.
Và bảo đảm cấp điện phụ tải cho khu vực phía Bắc thành phố Đồng Hới khi cần thiết.
Đặc biệt, công trình này còn cấp điện ổn định cho các khu du lịch nghỉ dưỡng ở thị trấn Phong Nha.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Công trình đi vào hoạt động đúng vào thời điểm nắng hạn kéo dài sẽ giảm áp lực sử dụng điện quá tải trong mùa khô hai nghìn.
Giảm thời gian xử lý sự cố, nâng cao độ tin cậy cung cấp điện tại Quảng Bình.